để trong đó các doanh nghiệp lớn và nhỏ các doanh nghiệp sản xuất cùng doanh nghiệp phân phối trở thành những đối tác của nhau
để trong đó các doanh nghiệp sản xuất cùng doanh nghiệp phân phối trở thành những đối tác của nhau
và chia sẻ pháp phần nâng cao tỉnh lệ nội địa hóa của các sản phẩm việt nam

Tại hội nghị đối tác phát triển hàng Việt Nam vừa qua đã thu hút gần 400 doanh nhân.
Gồm CEO của các tập đoàn hàng đầu Việt Nam, các công ty phân phối toàn cầu.
Các doanh nghiệp cung cấp thiết bị, nguyên phụ liệu và đặc sản địa phương.
Các doanh nghiệp đã có nhiều cam kết hợp tác lâu dài.
Cơ sở dữ liệu chi tiết về năng lực của các doanh nghiệp, địa phương cũng đã được cung cấp đầy đủ.
Cho các nhà phân phối, các hộ sản xuất lớn để mở ra những cơ hội hợp tác rộng hơn.
Trong thời gian tới, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục tổ chức nhiều hoạt động nhằm triển khai quyết định số 634.
Ngày 29 tháng 4 năm 2014 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án phát triển thị trường trong nước.
Gắn với cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Trong đó, chương trình nhận diện hàng Việt Nam, tự hào hàng Việt Nam, một sự kiện thường niên.
Sẽ tiếp tục được tổng kết đánh giá nhằm đổi mới nâng cao hơn nữa về nội dung và phương thức.
Truyền tải tình yêu hàng Việt đến người tiêu dùng và cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua đã xảy ra rất nhiều trường hợp trẻ bị thương tật khi chơi.
Phải loại đồ chơi có chứa hóa chất độc hại, có tính sát thương.
Tuy nhiên hiện nay thì trên thị trường những loại đồ chơi độc hại này vẫn còn.
Tồn tại.
Điều đáng nói là sự chủ quan của chính các bậc phụ huynh vì nhiều lý do khác nhau vẫn để cho con em mình sử dụng.
Đồ chơi an toàn lại khó cạnh tranh được với loại đồ chơi kém chất lượng.
Vì người tiêu dùng vẫn giữ thói quen là mua hàng rẻ cho con chơi để đỡ tốn kém.
Đây là hình ảnh của loại đồ chơi có tên là hạt nhựa nở.
Bình thường thì chúng có kích thước rất bé, màu sắc thì đủ loại sặc sỡ.
Tuy nhiên, hạt nhựa này khi gặp nước thì có thể phình to gấp 200 lần.
Không ít trẻ đã phải nhập viện cấp cứu khi nước trúng vào người.
Hiện loại đồ chơi này vẫn đang được bày bán công khai ở các quầy hàng đồ chơi gần trường tiểu học.
Phụ huynh người thì chủ quan, người thì không thể kiểm soát được con mua loại đồ chơi nào.
Mà em mở ra thì em lỡ vô tình làm rơi một hạt xuống dưới nhà.
Nhưng mà em bé em thì lúc ấy nó chưa biết cái gì cả, nó chạy ra nó lấy xong rồi nó suýt đưa vào mồm.
Bố mẹ em thì lúc đấy không biết là cái này nó độc cho nên là bố mẹ em cho chơi ạ.
Bởi vì nó đẹp với cả nó nở.
Nói thật là nó thích chơi cái đồ chơi Trung Quốc ấy, vì nó vừa rẻ vừa đẹp.
Do cái vấn đề là nhập lậu này, do vấn đề là bán hàng rong này, những cái đối tượng vẫn có thể vẫn đưa ra thị trường bán.
Đặc biệt là tại các những cái nơi mà nhà giữ trẻ hoặc là các trường.
Chính vì vậy mà chúng tôi cũng khuyến cáo đối với tất cả người dân và phụ huynh học sinh không mua bán, sử dụng.
Và đặc biệt là không để cho trẻ em chơi những loại đồ chơi này.
Thì trước tiên là chúng tôi cảnh báo và chúng tôi gửi các chi cục tiêu chuẩn đo lường chất lượng và chi cục quản lý thị trường.
Phối hợp để kiểm tra và xử lý trên diện rộng toàn quốc.
Và chúng tôi sẽ tổ chức kiểm tra những cái địa bàn mà trọng điểm.
Chúng tôi sẽ phối hợp kiểm tra và xử lý.
Sự việc bé trai ở tỉnh Tây Ninh bị tổn thương các đầu ngón tay khi chơi loại đồ chơi có tên là Slime.
Mà báo chí phản ánh không phải là trường hợp hiếm gặp.
Trước đó, đã có rất nhiều sự việc tương tự khi trẻ chơi các loại đồ chơi độc hại, thậm chí là nguy hiểm đến tính mạng.
Thiết nghĩ, cơ quan chức năng cần siết chặt quản lý hơn nữa các mặt hàng đồ chơi độc hại.
Đồ chơi bạo lực gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng, mà đặc biệt là trẻ nhỏ.
Các bậc phụ huynh cũng cần lưu ý trong việc lựa chọn đồ chơi cho con em mình.
Đừng vì ham hàng rẻ, hàng đẹp mà làm tổn hại đến sự phát triển của trẻ.
Tạo nên nhiều hậu quả đáng tiếc.
Thưa quý vị, vào tháng 12 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã ra chỉ thị số 45 về một số nhiệm vụ giải pháp cấp bách.
Để khắc phục cảnh báo của Ủy ban châu Âu EC về chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không khai báo và không theo quy định.
Sau gần tròn một năm tích cực thực hiện chỉ thị ở tất cả các bộ ngành chức năng.
Mà trong đó, nòng cốt là Chi cục Thủy sản các tỉnh thành ven biển, lực lượng kiểm ngư, hải quân, biên phòng.
Chúng ta đã đạt được những kết quả tích cực.
Đây được đánh giá là nhiệm vụ cấp bách hiện nay, bởi lẽ nếu không nỗ lực, sau 6 tháng bị gắn thẻ vàng.
Nếu không đáp ứng các yêu cầu của EC, hải sản Việt Nam sẽ bị phạt thẻ đỏ.
Đồng nghĩa với việc là toàn bộ hoạt động xuất khẩu hải sản vào EC sẽ bị cấm.
Thực hiện chỉ thị số 45 của Thủ tướng về khai thác hải sản.
Tại các cảng biển lớn ở Bình Định, ngay từ những ngày đầu năm, các tổ chuyên ngành thanh tra kiểm tra.
Quản lý hành trình trên biển khi xuất bến và đi trong lộng.
Đã được các cơ quan hữu quan thực hiện thường xuyên và tạo những chuyển biến tích cực.
Các cái tổ này cũng đã giúp một phần hạn chế được cái tình trạng khai thác bất hợp pháp.
Và dần đưa vào cái nghề cá của Bình Định nói riêng và cái nghề cá cả nước nói chung đi vào.
Hoạt động theo đúng các quy định pháp luật của Việt Nam cũng như các cái quy định mà Công ước Việt Nam là thành viên tham gia.
Qua hệ thống máy nhắn tin, các tàu có thể gửi tin nhắn thông báo về bờ.
Vừa để nhận hỗ trợ của nhà nước với các tàu cá xa bờ, cũng để kiểm soát hải trình.
Giải pháp này cùng các biện pháp tuyên truyền trực tiếp đã giúp nhiều ngư dân thay đổi nhận thức.
Tránh vi phạm khai thác thủy sản trái phép tại vùng biển nước ngoài.
Mong muốn là bà con chúng ta phải đồng tâm để khắc phục.
Để mà thi đua cùng với nước bạn để mà mình rút lại cái thẻ vàng đó.
Để mà mình đạt cái tiêu chuẩn cho bà con ngư dân.
Còn tại Quảng Ngãi, với hơn 5.600 tàu đánh cá trên biển, trong đó hơn 1.500 tàu đánh bắt xa bờ.
Ngư dân Quảng Ngãi có mặt rộng khắp trên tất cả các vùng biển dọc dài đất nước.
Giai đoạn từ năm 2013 đến 2015, số vụ việc ngư dân Quảng Ngãi xâm phạm vùng biển nước ngoài.
Để đánh bắt hải sâm, sò tai tượng nhiều đáng báo động.
Tri cục Thủy sản đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh kiến nghị với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đưa hải sâm vào danh mục cấm khai thác, mua bán vận chuyển trái phép để ngăn chặn đầu ra.
Kết hợp với tăng cường tuần tra, kiểm tra giám sát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Các tàu cá vẫn còn tái phạm sẽ không được hưởng chính sách hỗ trợ của nhà nước với tàu đánh bắt xa bờ.
Chúng tôi đã phối hợp với cơ quan thủy sản của Úc, họ sẽ qua trực tiếp đến những cái làng chài.
Mà có ngư dân Việt Nam xâm phạm vùng biển Úc để họ trực tiếp họ tuyên truyền, họ.
Họ tìm hiểu.
Họ có cái biện pháp chấn chỉnh cho nên là cái tình trạng mà tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi.
Mà xâm phạm vùng biển các nước ở Úc và Thái Bình Dương là giảm hẳn từ cuối năm 2017 đến nay.
Là không có tàu cá nào của Quảng Ngãi xâm phạm trái phép vùng biển của các nước.
Thời gian qua, hoạt động phối hợp giữa các ngành, đoàn thể và lực lượng vũ trang trên biển.
Đã phát huy hiệu quả rõ rệt trong tuyên truyền, tuần tra, kiểm soát, ngăn chặn tình trạng.
Ngư dân xâm phạm vùng biển cũng như tổ chức cứu nạn kịp thời.
Các nghiệp đoàn nghề cá, tổ đoàn kết, hợp tác cũng được củng cố và nhân rộng.
Giúp gắn kết ngư dân tốt hơn trong khai thác hải sản xa bờ.
Đây cũng là cơ sở để các đoàn kiểm tra của Ủy ban châu Âu có được những đánh giá thực chất.
Và chính xác hơn về tình hình khắc phục thẻ vàng tại các tỉnh thành ven biển vào cuối tháng 10 này.
Thưa quý vị, trước đây, từ lúc chỉ có một vài người đến nuôi bắt cá để mưu sinh hàng ngày.
Tại hồ thủy điện Sê San 4 thì đến nay.
Nơi đây đã trở thành một làng trài nhộn nhịp nằm giữa vùng cao nguyên đầy nắng và gió.
Mời quý vị khán giả cùng đến thăm địa điểm này qua những hình ảnh sau đây.
Từ bờ sông Sê San, xã Iao, huyện Iagrai, Gia Lai, trên chiếc thuyền sắt độ chế kiểu miền núi.
Chúng tôi bắt đầu hành trình đến với làng chài giữa lưng chừng núi.
Sau chừng 45 phút lênh đênh trên mặt hồ thủy điện Sê San 4.
Chúng tôi đã đến được những ngôi nhà nổi giữa lòng sông.
Có gần 30 hộ dân sinh sống bằng.
Là những hộ dân từ những vùng đất khó như An Giang, Cà Mau cùng tìm đến bến sông Sê San.
Để rồi dần hình thành nên một ngôi làng lênh đênh giữa lòng sông, trên vùng đất Ba Gian đầy nắng và gió.
Được thiên nhiên ưu đãi, ngoài việc tranh thủ đánh bắt cá trên sông mỗi ngày.
Thì xung quanh nhà bè, người dân còn nuôi thêm cá lồng với nhiều loại như cá chấm, riêu hồng, thác lác, cá lăng.
Đánh bắt thuận lợi nhưng hơi nhiều cá, cá cơm rồi cá mè vinh rồi đủ thứ cá mà.
Dài chắc cỡ cỡ 4.
Chầm chầm. Cuộc sống ở đây thì so với quê thì ở đây dễ sống hơn ở quê nhiều.
Đi ở quê thì đi bằng mướn bằng thuê không à, khó sống.
Giờ lên tới trên đây thì đi mần tự mình mần được thì.
Suốt thời gian lênh đênh mưu sinh trên dòng sông.
Nhiều người dân tạm cư nơi đây này đã được chính quyền tỉnh Gia Lai tạo điều kiện cho các hộ dân về đất.
Mỗi hộ được cấp 400 m hai đất.
Và 50 triệu đồng để xây dựng nhà ở.
Niềm vui ấy này đã trở thành vô bờ đối với những hộ dân mưu sinh trên vùng sông nước.
Từ việc đánh bắt cá và nuôi cá mang lại hiệu quả.
Những căn tròi cũ này đã được các hộ đầu tư thêm nhiều loại vật liệu kiên cố.
Dựng lại những căn nhà nổi thêm chắc chắn, thoáng rộng.
Để đón thêm nhiều người tìm đến với làng trài giữa sông nước Tây Nguyên.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Quốc tế kêu gọi điều tra vụ nhà báo Ả Rập Xê Út.
Phái viên Hàn Quốc đến Mỹ thảo luận tình hình trên bán đảo Triều Tiên.
Thưa quý vị, sau tuyên bố chính thức của Ả Rập Xê Út về vụ nhà báo Khashoggi bị sát hại tại lãnh sự quán nước này ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Nhiều nước đang kêu gọi điều tra về vụ việc do không hài lòng với lời giải thích của Riyadh.
Đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU và Canada đều chỉ trích tuyên bố của phía Ả Rập Xê Út là thiếu nhất quán, không đầy đủ và cần có một cuộc điều tra sâu rộng về vụ việc.
Ngoại trưởng Pháp Jean-Yves Le Drian cho rằng việc khẳng định nhà báo Jamal Khashoggi đã chết chỉ mới là bước đầu tiên hướng tới việc tìm ra sự thật.
Trong khi đó, mặc dù cùng tỏ thái độ không hài lòng với phản ứng của Riyadh, song Berlin và Washington lại có những quan điểm trái ngược về thương vụ vũ khí với Ả Rập Xê Út.
Tôi không muốn gác lại thương vụ vũ khí trị giá nhiều tỷ đô la Mỹ với quốc gia Trung Đông này.
Có khả năng Thái tử Ả Rập Xê Út Mohammed bin Salman không biết về cái chết của nhà báo Khashoggi.
Tôi cho rằng chừng nào các cuộc điều tra vẫn diễn ra, không có lý do gì để đưa ra những quyết định tích cực đối với việc xuất khẩu vũ khí cho Ả Rập Xê Út.
Trước đó hôm 20 tháng 10, dưới sức ép của cộng đồng quốc tế, Ả Rập Xê Út thừa nhận nhà báo Khashoggi đã chết trong lãnh sự quán nước này ở Istanbul sau khi ẩu đả.
Tuy nhiên, hiện thi thể của nhà báo này ở đâu vẫn là một dấu hỏi.
Ngay sau khi Mỹ tuyên bố sẽ rút khỏi hiệp ước về các lực lượng hạt nhân tầm trung với Nga.
Ngày hôm nay, giới chức ngoại giao và nghị sĩ Nga đã lên tiếng chỉ trích động thái này.
Đồng thời khẳng định điều này thể hiện tham vọng của Mỹ về một siêu cường quốc toàn cầu duy nhất.
Nguồn tin của Bộ Ngoại giao Nga cho rằng động cơ chính của Mỹ là giấc mơ về một thế giới đơn cực.
Đồng thời khẳng định điều này sẽ.
Không bao giờ thành hiện thực.
Bộ trên cho biết thêm, Nga đã nhiều lần lên án một cách công khai đường lối chính sách của Mỹ.
Hướng tới việc hủy bỏ thỏa thuận hạt nhân.
Cũng theo thông tin, Washington đã tiếp cận bước đi này trong lộ trình nhiều năm.
bằng cách cố ý và từng bước phá hủy nền tảng của thỏa thuận.
Moscow nhấn mạnh quyết định rút khỏi INF là một phần đường lối chính sách của Mỹ.
Nhằm rút khỏi các thỏa thuận pháp lý quốc tế.
Cùng ngày, trên trang Twitter, Chủ tịch Ủy ban Chính sách Thông tin và Truyền thông của Hội đồng Liên bang.
Tức Thượng viện Nga, ông Alexei Pushkov chỉ trích động thái của Mỹ sẽ là đòn giáng mạnh.
Với sự ổn định chiến lược toàn cầu và là đòn giáng thứ hai sau lần Mỹ rời khỏi hiệp ước.
Chống tên lửa đạn đạo hồi năm 2001.
Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, Tổng thống Mỹ Donald Trump xác nhận nước này sẽ rút khỏi.
Thỏa thuận INF với cáo buộc Moscow đã vi phạm thỏa thuận này.
Liên quan đến tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, sáng nay Bộ Ngoại giao Hàn Quốc thông báo.
Đặc phái viên về vấn đề hạt nhân của nước này đã lên đường tới Mỹ.
Để thảo luận về các cuộc đàm phán giữa Mỹ và Triều Tiên, trong đó có việc chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh.
Lần thứ hai giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Ông Lee Do-hoon, đặc phái viên phụ trách các vấn đề hòa bình và an ninh trên bán đảo Triều Tiên.
Sẽ có chuyến thăm Washington từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 10 và có cuộc gặp với người đồng cấp Mỹ Stephen Biegun.
Phát biểu với các phóng viên ở sân bay Incheon, ông Lee Do-hoon cho hay ông sẽ lắng nghe kế hoạch của Mỹ.
Và tham vấn về cách thức thúc đẩy tiến trình phi hạt.
Nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Ông cũng khẳng định rằng phi hạt nhân hóa cần được theo đuổi.
Trên cơ sở liên minh Mỹ-Hàn và với sự hỗ trợ của quốc tế. Khi được hỏi về khả năng có cuộc gặp.
Giữa ông Biegun và Thứ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Choe Son Hui.
Ông Lee cho biết đây chỉ còn là vấn đề thời gian.
Trong khi đó, một nguồn tin Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho hay, hai quan chức cũng có thể trao đổi quan điểm.
Về hy vọng của Hàn Quốc rằng Mỹ có thể loại bỏ các dự án hợp tác liên triều trong các danh sách các biện pháp trừng phạt.
Mexico vừa cho phép hàng chục phụ nữ và trẻ em di cư từ Honduras tiến vào lãnh thổ của nước này.
Song vẫn còn có hàng nghìn người bị mắc kẹt tại cây cầu biên giới nối Guatemala với Mexico.
Đại sứ Mexico tại Guatemala cho hay hàng chục phụ nữ và trẻ em đã được đi qua biên giới.
Và sẽ được các nhà chức trách giải quyết thủ tục đưa tới nơi ở tại thành phố Tapachula cách đó 40 km.
Trong khi đó, một nhà hoạt động tại Honduras cho biết.
Nhóm người di cư này đã được hứa hẹn rằng họ sẽ được nhận giấy phép tị nạn và một nơi an toàn để ở.
Trong khi đó, hàng nghìn người khác vẫn đang mệt mỏi chờ đợi trên cây cầu biên giới.
Dưới thời tiết nắng nóng và không có lương thực để ăn.
Trước đó, Tổng thống Mexico Enrique Pena Nieto khẳng định.
Mexico sẽ tiếp tục bảo vệ chính sách di cư tự chủ của mình.
Cũng như sẽ tiếp tục áp dụng chính sách tôn trọng hoàn toàn quyền của những người di cư và luật nhân đạo quốc tế.
Từ hôm 19 tháng 10, khoảng 2.000 người di cư đến từ các nước Trung Mỹ.
Phần lớn là người Honduras đã vượt quãng đường hơn 400 km để tới Mexico trong hành trình tới Mỹ.